Thủ tướng trân trọng chuyển lời chúc mừng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đến đồng bào Phật giáo cả nước nhân Đại lễ Phật đản, đồng thời nhắc lại lời của Tổng Bí thư về tinh thần đại đoàn kết dân tộc, đoàn kết tôn giáo.
Việt Nam là đất nước đa dân tộc, đa tôn giáo, với 54 dân tộc anh em, nhiều tôn giáo cùng sinh hoạt tại các cộng đồng.
Hiến pháp, pháp luật Việt Nam quy định tất cả mọi người dân đều có quyền theo hoặc không theo tôn giáo.
Ở Việt Nam không có xung đột tôn giáo, xung đột dân tộc, tất cả chung sống hòa thuận vì mục tiêu hòa bình, hợp tác, phát triển.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng trân trọng gửi tới chư tôn giáo phẩm, Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Tăng ni, đồng bào Phật tử trong và ngoài nước.
Cùng các đại biểu lời chúc mừng tốt đẹp nhất, chúc đại lễ Phật đản Phật lịch 2568, Dương lịch 2024 của Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành tựu viên mãn.
Thủ tướng nêu rõ, ngày Phật đản là ngày lễ thiêng liêng, mang lại nhiều ý nghĩa đối với xã hội, đặc biệt là những người theo Phật giáo.
Là dịp để tôn vinh những giá trị cao đẹp mà Phật giáo mang đến cho đời sống con người. Đó là tinh thần từ bi, trí tuệ, đoàn kết và phát triển bền vững, nhân văn.
Qua hàng nghìn năm kể từ khi đạo Phật được truyền vào Việt Nam, Phật giáo đã bén rễ, ăn sâu và hòa nhập vào xã hội Việt Nam, trở thành một thành tố của nền văn hóa truyền thống cao đẹp của người Việt Nam.
Với tinh thần hộ quốc an dân, Phật giáo luôn đồng hành cùng dân tộc, lịch sử Phật giáo Việt Nam luôn gắn bó mật thiết với lịch sử dân tộc trong cả quá trình dựng nước và giữ nước của dân tộc, của đất nước ta.
Theo Thủ tướng, đất nước ta có nhiều tôn giáo, tín ngưỡng. Mỗi tín ngưỡng, tôn giáo mang những nét văn hóa riêng, nhưng đều hướng đến các giá trị chân thiện mỹ. Bởi vậy, có sự dung hợp, đan xen và hòa đồng, thống nhất trong đa dạng. Cùng với.